Thưa quý vị, lợi dụng nhu cầu tìm kiếm các khóa học, chương trình ngoại khóa trong dịp nghỉ hè.
Gần đây trên mạng xã hội xuất hiện nhiều tài khoản Facebook có tên.
Trại hè kỹ năng học kỳ công an nhân dân nhí, trại hè kỹ năng học kỳ công an nhân dân.
Trại hè quân đội hay trải nghiệm quân đội hè có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các tài khoản này tự giới thiệu có kết nối với các đơn vị công an quân đội trên toàn quốc.
Học viên tham gia sẽ được trải nghiệm môi trường đào tạo của lực lượng công an nhân dân.
Quân đội nhân dân được hỗ trợ ăn uống, đồng phục và chứng nhận của các đơn vị công an quân đội.
Để phòng tránh lừa đảo, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tp Hà Nội đề nghị người dân cẩn trọng tìm hiểu kỹ thông tin về các khóa học trên các trang mạng.
Khi muốn đăng ký cho con học những khóa học trải nghiệm kỹ năng.
Phụ huynh nên liên hệ hoặc gọi điện thoại đến các trường, đơn vị để hỏi, xác minh rõ ràng.
Việc đăng ký nên thực hiện trực tiếp thay vì trực tuyến, chuyển khoản.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người dân tuyệt đối không làm theo hướng dẫn chuyển tiền cho bất cứ ai.
Và bất cứ lý do gì nếu chưa xác định chính xác danh tính người nhận tiền.
Trong trường hợp bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người dân cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để được tiếp nhận và hướng dẫn giải quyết.